Hôm nay, sau đây là nội dung chi tiết. Lực lượng chức năng đang khẩn trương tìm người đã đến trụ sở Tòa án Nhân dân huyện Quốc Oai từ ngày 11 đến 24 tháng 10. Ủy ban Nhân dân huyện Quốc Oai đề nghị tất cả những người đã đến Tòa án Nhân dân huyện Quốc Oai trong thời gian trên lập tức tự cách ly tại nhà, hạn chế tiếp xúc với người xung quanh và liên hệ ngay với trạm y tế xã, thị trấn, nơi cư trú để được tư vấn, hướng dẫn phòng chống dịch.
Tất cả người dân khi có một trong các biểu hiện như ho sốt, đau họng, khó thở, mệt mỏi, ớn lạnh, giảm hoặc mất vị giác, cần liên hệ ngay với trạm y tế phường xã nơi cư trú để được hướng dẫn và làm xét nghiệm miễn phí nhằm phát hiện sớm nguy cơ mắc COVID-19.
Đến nay, huyện Quốc Oai ghi nhận tổng số 10 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2, gồm nhiều cán bộ tòa án và công an huyện Quốc Oai và hai trường hợp dương tính là người ngoài huyện liên quan đến chùm ca bệnh tại Tòa án Nhân dân huyện Quốc Oai.
Qua điều tra đã truy vết được 269 trường hợp F1, 760 trường hợp F2.
Huyện Quốc Oai đã tổ chức khoanh vùng, phun khử khuẩn môi trường, tạm thời phong tỏa, cách ly y tế đối với 12 hộ dân xung quanh gia đình có F0 nghi ngờ, gắn biển thông báo tại nhà nơi có ca nghi ngờ dương tính với COVID-19. Đồng thời, ban hành quyết định phong tỏa, cách ly 5 khu vực là nơi ở của các trường hợp F0.
Tổ chức đưa toàn bộ F1 đi cách ly tập trung tại cơ sở cách ly tập trung tại trường Trung học phổ thông Quốc Oai điểm cũ.
Trung học phổ thông Quốc Oai mới. Hiện Quốc Oai đã chuẩn bị sẵn sàng nhân lực, trang thiết bị, thuốc men, vật tư y tế và các kịch bản ứng phó kịp thời trong trường hợp dịch bệnh diễn biến phức tạp.
Đại biểu Quốc hội Nguyễn Lân Hiếu, Giám đốc Bệnh viện Đại học Y Hà Nội cho rằng, hiện nay tiêm vaccine cho trẻ dưới 12 tuổi đang còn nghiên cứu, do đó chúng ta không nên vội.
Bên hành lang Quốc hội, thông tin về kế hoạch tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín cho trẻ em.
Đại biểu Quốc hội Nguyễn Lân Hiếu, Giám đốc Bệnh viện Đại học Y Hà Nội cho rằng những người trẻ được chọn tiêm nên ở độ tuổi 16 đến 18 tuổi, là học sinh cấp trung học phổ thông.
Theo đại biểu Nguyễn Lân Hiếu, các em cơ thể đã phát triển hoàn chỉnh nên nguy cơ mắc bệnh không khác gì người trẻ trên 18 tuổi và nguy cơ chuyển biến nặng cũng gần như tương đương.
Những trẻ em từ mười hai tuổi trở lên có yếu tố nguy cơ béo phì, bệnh nền thì nên tiêm vaccine ngừa covid mười chín.
Còn các trường hợp khác nên dựa vào nguyện vọng, nhu cầu của gia đình.
Và chưa nên tiêm cho trẻ từ 1 đến 3 tuổi.
Theo ông, trên thế giới hiện nay việc tiêm vaccine cho trẻ từ 12 đến 18 tuổi đã thống nhất và bằng chứng khoa học, độ an toàn hiệu quả đã rõ.
Với trẻ dưới 12 tuổi vẫn còn đang nghiên cứu, do đó chúng ta không nên vội, đại biểu Nguyễn Lân Hiếu nói.
Ông cũng cho biết, khi công tác tại Bình Dương, qua thống kê cho thấy tỷ lệ trẻ em dưới 12 tuổi bị nhiễm bệnh và chuyển nặng là rất ít, chủ yếu là các cháu bị bệnh nền.
Trong giai đoạn này, khi chưa có kế hoạch rõ.
Về việc tiêm vaccine thì nên duy trì việc học trực tuyến.
Những nơi học trực tuyến khó khăn, không thể cho học trực tuyến và ở vùng xanh thì nên đi học tại trường.
Bà Lê Thụy Mị Châu, Phó Chủ tịch UBND huyện Hóc Môn, tp hcm cho biết.
Qua giả soát, đối chiếu trên hệ thống dữ liệu riêng của huyện này đã phát hiện 713 trường hợp kê khai không chính xác khi nhận tiền hỗ trợ đợt ba.
Có trường hợp vi phạm là kê khai không trung thực, hai nơi ở để nhận hỗ trợ hai lần.
Dùng chứng minh nhân dân khai báo.
Nơi ở này nhưng dùng căn cước công dân để khai báo ở nơi khác để phần mềm không phát hiện và nhận hỗ trợ khi vẫn đang hưởng lương.
Bà Châu thông tin. So với các quận huyện khác, Hóc Môn có số lượng dân đông, lại là vùng ven ngoại thành, người ở trọ, nhập cư rất lớn.
Đồng thời, chi hỗ trợ đợt ba lại bắt đầu ngay thời điểm thành phố bắt đầu mở cửa, một số hoạt động đã khôi phục.
Người dân có thể đi lại và công nhân cũng quay trở lại.
Theo thông tin từ huyện Hóc Môn, đa số các trường hợp đăng ký khống phát hiện tại các xã Bà Điểm.
Xuân Thới Đông, Xuân Thới Sơn, Thới Tam Thôn, Đông Thạnh, Tân Xuân.
Với những trường hợp vi phạm này, huyện kêu gọi người dân tự giác nộp tiền lại cho ngân sách trước ngày 27 tháng 10.
Sau thời gian trên sẽ xử lý nghiêm theo quy định pháp luật.
Đồng thời, công an huyện Hóc Môn cũng đang củng cố hồ sơ để khởi tố vụ án, một số trường hợp gian lận tại xã Bà Điểm.
Nhiều trường hợp đã tự nguyện trả lại tiền sau khi được địa phương thông báo.
Cũng như từ chối nhận tiền hỗ trợ dù có tên trong danh sách do nhận thấy hoàn cảnh không khó khăn.
Ông Vòng A Lộc, tổ trưởng tổ 172 phường Tân Quý, quận Tân Phú cũng cho biết.
Ủy ban nhân dân phường Tân Quý vừa cung cấp cho các tổ trưởng dân phố danh sách những người không thuộc diện được hỗ trợ.
Theo đó, qua rà soát, kiểm tra bằng phần mềm của công ty phát triển công viên, phần mềm Quang Trung.
Những người này bị loại khỏi danh sách người được hỗ trợ đợt ba do hệ thống ghi nhận vẫn đang hưởng lương hưu.
Hưởng lương tháng 8, hưởng lương trợ cấp mất sức.
Sau đây là một số thông tin đáng chú ý khác mà chúng tôi mới cập nhật.
Nhiều du khách xuống Bà Rịa Vũng Tàu vui chơi, tắm biển, chưa thực hiện nghiêm quy định 5K.
Những ngày qua, rất nhiều người dân từ các tỉnh thành phố Hồ Chí Minh, Đồng Nai, Bình Dương đổ về thành phố Vũng Tàu vui chơi tắm biển.
Trừ các cơ sở thí điểm đón khách du lịch, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu yêu cầu các đơn vị kinh doanh dịch vụ du lịch trên địa bàn.
Không đón và phục vụ khách từ địa phương này.
Nhằm đảm bảo công tác phòng dịch. Do vậy, khách du lịch đều đi về trong ngày.
Tuy nhiên, khi tham gia hoạt động tại các nơi công cộng, nhiều người còn thiếu ý thức.
Không thực hiện nghiêm quy định 5K trong phòng chống dịch, như bỏ khẩu trang ra nói chuyện, ăn uống ngay tại các nơi công cộng.
Lực lượng chức năng đã tuần tra, nhắc nhở và xử lý.
Cũng liên quan đến khách du lịch tại thành phố Vũng Tàu, thanh tra Sở Du lịch tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu cho biết.
Đã có quyết định xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực du lịch đối với khách sạn V.
Đường Thùy Vân, thành phố Vũng Tàu với số tiền 15 triệu đồng do thực hiện hành vi vi phạm hành chính.
Cụ thể, khách sạn không chấp hành các biện pháp phòng chống dịch, đón khách lưu trú ngoại tỉnh.
Không thực hiện nghiêm các quy định và văn bản của địa phương.
Sau đó phát hiện một ca nhiễm covid mười chín đến từ thành phố Hồ Chí Minh.
Trong sáng 24 tháng 10, đoàn công tác liên ngành cũng đã lập biên bản đối với khách sạn TC.
Đường Thi Sách, phường Thắng Tam do có hoạt động đón khách ngoại tỉnh.
Thông tin từ Trung tâm Chỉ huy phòng.
trung tâm chỉ huy phòng chống dịch covid mười chín tỉnh đồng nai cho biết
Trong 24 giờ qua, toàn tỉnh ghi nhận 458 ca mắc mới covid mười chín.
Trong đó số ca mắc trong cộng đồng là một trăm năm mươi.
Trong 7 ngày qua, trên địa bàn tỉnh Đồng Nai đã ghi nhận 2.906 ca mắc mới, giảm 19.
So với 7 ngày trước.
Tuy nhiên, ca nhiễm trong cộng đồng tăng.
Bên cạnh đó, Đồng Nai cũng ghi nhận 6.054 trường hợp được điều trị khỏi.
Và 17 trường hợp tử vong.
Trong 7 ngày. Trung tâm Chỉ huy phòng chống dịch COVID-19 tỉnh nhận định.
Các ổ dịch covid mười chín cộng đồng liên quan đến các doanh nghiệp sản xuất có xu hướng tăng.
Ngành chức năng cũng ghi nhận một số ca nhiễm covid mười chín từ người bán vé số.
Giao nước, bán hàng quán, nhân viên siêu thị.
Trước diễn biến tình hình covid mười chín, tỉnh Đồng Nai cảnh báo thời gian tới.
Sẽ tiếp tục ghi nhận ca nhiễm mới trong cộng đồng từ nguồn lây ở các địa điểm có nguy cơ cao.
Như chợ dân sinh, siêu thị, cơ sở sản xuất, khu nhà trọ.
Tuy nhiên, với tỷ lệ bao phủ vaccine rộng cho người trưởng thành trên địa bàn tỉnh.
Đã hạn chế phần lớn khả năng diễn biến nặng, tử vong của người nhiễm bệnh.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín tỉnh Đồng Nai cho biết.
Thực hiện đánh giá mức độ nguy cơ lây nhiễm trên địa bàn tỉnh, Đồng Nai hiện ở cấp độ 2, nguy cơ trung bình.
Theo quy định mới, nếu thuộc vùng cam, đỏ ở Bạc Liêu.
Chỉ người đã tiêm vaccine mới được phép ra đường và tỉnh sẽ lập chốt kiểm soát tại những khu vực này.
Chủ tịch ubnd tỉnh Bạc Liêu.
Phạm Văn Thiều đã ký quyết định bổ sung một phần quy định tạm thời.
Các biện pháp hành chính thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Mà tỉnh này đã ban hành trước đó.
Quy định bổ sung này sẽ có hiệu lực từ giờ ngày 26 tháng một.
Một nội dung bổ sung đáng chú ý là ở vùng cấp 3, vùng cam nguy cơ cao.
Chỉ những người đã tiêm vaccine hoặc người đã khỏi bệnh covid mười chín mới được phép ra đường.
Còn đối với vùng cấp 4, vùng đỏ nguy cơ rất cao.
Chỉ những người đã tiêm hai mũi vaccine.
Hoặc người đã khỏi bệnh covid mười chín mới được phép ra đường.
Tại những vùng này, cơ quan chức năng sẽ thiết lập chốt kiểm soát.
Tại khu vực xã, phường, thị trấn.
Còn đối với vùng cấp 1, vùng xanh nguy cơ thấp.
Và vùng 2, vùng vàng nguy cơ trung bình.
Việc đi lại của người dân là bình thường.
Không thiết lập chốt chặn nội tỉnh nhưng người dân phải tuân thủ 5K.
Cũng tại quyết định này, Ủy ban nhân dân tỉnh Bạc Liêu bổ sung quy định yêu cầu.
Người đi xe chở hàng hóa vào tỉnh đều phải khai báo y tế.
Nội dung khai báo gồm thông tin cá nhân, dịch tễ cá nhân.
Cấp độ nguy cơ của dịch tại địa phương nơi ở trước khi đến Bạc Liêu.
Và lộ trình, lịch trình vận tải hàng hóa trên địa bàn tỉnh.
Có lưu trú lại trên địa bàn tỉnh hay không.
Sau mười một ngày kể từ khi bùng phát, tỉnh Phú Thọ đã ghi nhận 395 ca mắc covid mười chín.
Riêng tại khu công nghiệp Thụy Vân, thành phố Việt Trì.
Đã phát hiện 78 công nhân làm tại 13 doanh nghiệp dương tính với SARS cov hai.
Theo báo cáo của Sở Y tế tỉnh Phú Thọ.
Toàn tỉnh ghi nhận thêm 43 ca mắc mới trong 24 giờ qua.
Trong số này có một ca mắc trong cộng đồng.
Còn lại 42 ca phát hiện trong các khu cách ly, khoanh vùng quản lý.
Theo báo cáo của Ban Quản lý các khu công nghiệp tỉnh Phú Thọ.
Đến mười 6 h ngày 24 tháng 10, có thêm 10 công nhân mắc covid mười chín.
Đến nay, tại các doanh nghiệp trong khu công nghiệp.
Cụm công nghiệp có 80 ca mắc covid mười chín.
Có 78 ca mắc tại 13 doanh nghiệp.
Công ty trong khu công nghiệp Thụy Vân.
Khu công nghiệp lớn nhất tỉnh với 28.000 công nhân.
Trưởng ban quản lý các khu công nghiệp tỉnh Phú Thọ Nguyễn Ngọc Hanh cho biết.
Trước nguy cơ bệnh lây lan trong khu công nghiệp, cụm công nghiệp.
Tỉnh Phú Thọ đã lấy mẫu xét nghiệm cho các công nhân làm việc tại 131 doanh nghiệp.
Đến nay, có hơn 36 trên 47 công nhân có kết quả âm tính.
Riêng khu công nghiệp Thụy Vân là hơn 22.000 trên 28.000 người.
Một số công ty như Yachin Việt Nam.
Kaysa Polymer Hà Nội, Thaply Hà Nội cho công nhân tạm nghỉ để khoanh vùng truy vết.
Còn các công ty khác thì khoanh vùng từng bộ phận hoặc cho các tổ liên quan nghỉ để cách ly theo quy định.
Những ngày qua, tỉnh Bắc Giang xuất hiện 3 ca mắc covid mười chín trong cộng đồng.
Để giữ an toàn cho địa bàn, tỉnh Bắc Giang lập tức kích hoạt các biện pháp phòng ngừa dịch bệnh.
Cả ba ca mắc mới đều là F1 của trường hợp F ntk.
Có kết quả xét nghiệm dương tính vào ngày 20 tháng 10 ở huyện Quế Võ.
Tỉnh Bắc Ninh.
Ba trường hợp đều phát hiện dương tính tại thôn Chợ, xã An Dương, huyện Tân Yên.
Trong đó có hai trường hợp là mẹ con, N và D.
Sinh sống tại thị trấn Phố Mới, huyện Quế Võ, tỉnh Bắc Ninh.
Về quê chồng ở thôn Chợ, xã An Dương, huyện Tân Yên từ ngày 18 tháng 10.
Còn bà T là mẹ chồng chị N.
Trong ba trường hợp trên, chỉ có bà T đã tiêm một mũi vaccine ngày 19 tháng 10.
Ngoài xã An Dương, Tân Yên, tại xã Nghĩa Hòa, xã Tân Dĩnh, huyện Lạng Giang.
Phát hiện các ca dương tính. Đây là diễn biến mới, phức tạp.
Vì Bắc Giang trải qua 50 ngày không có ca bệnh trong cộng đồng.
Trước tình hình dịch bệnh tiềm ẩn nhiều nguy cơ phức tạp.
Bắc Giang đã tổ chức hội nghị trực tuyến ba cấp tỉnh, huyện, xã.
Nhằm quán triệt một số biện pháp phòng dịch trong tình hình mới.
Ông Lê Ánh Dương, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bắc Giang yêu cầu các huyện, thành phố.
Chủ động linh hoạt đề ra các giải pháp phòng chống dịch phù hợp.
Với yêu cầu thực tiễn của địa phương như đẩy nhanh tiến độ tiêm vaccine.
Củng cố vững chắc tổ covid cộng đồng, kiện toàn bố trí nhân viên y tế.
Theo dõi hoạt động phòng chống dịch ở từng doanh nghiệp.
Ông Dương yêu cầu các huyện tiếp giáp với các vùng đang có dịch của tỉnh Bắc Ninh.
Như Yên Dũng, Việt Yên đề ra các biện pháp phòng chống dịch ở mức độ cao hơn.
Bí thư tỉnh ủy Bắc Giang Dương Văn Thái yêu cầu các cấp, ngành.
Tiếp tục thực hiện nghiêm các văn bản chỉ đạo của trung ương, của tỉnh.
Về công tác phòng chống dịch covid mười chín trong điều kiện bình thường mới.
Để thích ứng linh hoạt, an toàn.
Bí thư Bắc Giang cũng yêu cầu làm rõ trách nhiệm, xử lý nghiêm từng cá nhân, đơn vị.
Vi phạm quy định phòng chống dịch, đồng thời tăng cường công tác thông tin tuyên truyền.
Nâng cao nhận thức của các cấp, các ngành, người dân chấp hành nghiêm các quy định.
Về phòng chống dịch, nhất là thực hiện 5K, khai báo y tế trung thực.
Khi có yếu tố dịch tễ liên quan.
Bản tin toàn cảnh Covid sáng 26 tháng 10 xin được kết thúc tại đây. Hãy.

Của báo Sức khỏe và Đời sống. Cơ.